Ngày 20 tháng 7, Viện Kiểm sát tỉnh Vĩnh Phúc đã ban hành cáo trạng vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản, truy tố một số thành viên đoàn thanh tra Bộ Xây dựng có hành vi vòi tiền.
Khi thanh tra tại Vĩnh Phúc vào tháng 6 năm 2000.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc xác định các cán bộ trong đoàn thanh tra Bộ Xây dựng.
Đã lên kế hoạch bàn bạc để vòi vĩnh chiếm đoạt tiền của hàng chục doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân xã trong quá trình thanh tra tại địa phương này.
Bốn người bị truy tố gồm Nguyễn Thị Kim Anh, Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng Thanh tra Bộ Xây dựng.
Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 3, Đặng Hải Anh, chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2.
Và Nguyễn Thị Thùy Linh, thành viên đoàn thanh tra.